Việc thực hiện chính sách hỗ trợ theo quyết định số 68 của Thủ tướng Chính phủ đã góp phần nâng cao mức độ cơ giới hóa.
Và khuyến khích thúc đẩy các cơ sở cơ khí chế tạo máy nông nghiệp trong nước đầu tư chiều sâu.
Cải tiến công nghệ, nâng cao chất lượng máy móc, thiết bị sản xuất có hiệu quả.
Cơ giới hóa nông nghiệp đã giải quyết khâu lao động nặng nhọc, tính thời vụ.
Đồng thời thúc đẩy quá trình liên kết sản xuất, hình thành các tổ chức dịch vụ ở nông thôn.
Điển hình như hình thành nhiều mô hình liên kết doanh nghiệp.
Hợp tác xã với nông dân sản xuất trên cánh đồng lớn kết hợp với các dịch vụ nông nghiệp.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện nay số lượng chủng loại máy, thiết bị nông nghiệp tăng nhanh.
Tính chung cả nước so với năm 2011, năm 2013.
Số lượng máy kéo tăng 48%, máy gặt đập liên hợp tăng 79%, máy sấy nông sản tăng 29%.
Một số chủng loại máy có tốc độ tăng trưởng rất nhanh như máy chế biến thức ăn gia súc.
Máy chế biến thức ăn thủy sản và máy phun thuốc trừ sâu.
Sau hơn 5 năm tổ chức triển khai thực hiện chính sách hỗ trợ nhằm giảm tổn thất trong nông nghiệp.
Cơ giới hóa bước đầu đáp ứng được yêu cầu cấp thiết của sản xuất nông nghiệp.
Đối với nông nghiệp như của hợp tác xã tôi thì bây giờ thì về cơ giới hóa là tất cả là gần như cơ bản 100%.
Công tác làm đất cũng là toàn máy và gặt thu hoạch lúa cũng đều là máy.
Và đến giờ là cấy là đạt trên 80% rồi.
Hiện nay, tuy mức độ cơ giới hóa sản xuất nông nghiệp một số khâu đạt cao nhưng chưa hoàn thiện.
Một số khâu mức độ cơ giới hóa còn thấp như cấy lúa, chăm sóc cây ăn quả, thu hoạch mía, cà phê.
Bên cạnh đó, cơ giới trong nước chưa đáp ứng được nhu cầu máy, thiết bị phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Về chủng loại, số lượng cũng như chất lượng máy.
Hiện nay thì đối với chính sách thì chúng ta cũng đã có một loạt các chính sách cho cái việc thúc đẩy cơ giới hóa.
Có những chính sách về vốn, có những chính sách về dồn điền đổi thửa. Thì tuy nhiên là.
Một chính sách mà muốn được đến với được người dân thì nó còn một cái sự đồng thuận của người dân.
Hiện nay thì chính sách thì chúng ta cơ bản cái nền chính sách là tương đối là đã đầy đủ.
Nhưng cái chính sách vào được người dân thì rất cần những cái dự án, những cái mô hình cụ thể.
Những cái bài học kinh nghiệm từ những địa phương để làm sao mà chúng ta lan tỏa những cái kinh nghiệm này, chia sẻ kinh nghiệm này.
Xác định mục tiêu.
Đến năm 2030, phấn đấu mức độ cơ giới hóa các khâu trong sản xuất nông nghiệp đạt từ 80 đến 100%.
Công suất máy trang bị bình quân cả nước đạt từ 5 đến 6 mã lực trên 1 hectare.
Các ngành hàng nông sản chủ lực được cơ giới hóa đồng bộ gắn với các vùng nguyên liệu tập trung.